Liên quan đến sự việc trên mạng xã hội lan truyền một đoạn video clip Ngô Bá Khá, sinh năm 1993, có biệt danh là Khá Bảnh đập phá đốt xe.
Công an tỉnh Bắc Ninh thông tin cho biết hiện đang điều tra làm rõ và bước đầu đã tiến hành triệu tập đối tượng Khá Bảnh.
Đồng chí Nguyễn Khắc Tuấn, Phó trưởng Công an xã Tam Sơn, thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh xác nhận sáng ngày 29 tháng 3.
Cán bộ của phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã về địa phương tìm Ngô Bá Khá sau sự việc thanh niên này đốt xe máy tay ga rồi quay clip tung lên YouTube.
Trong khi đó, lãnh đạo công an thị xã Từ Sơn sau khi theo dõi đoạn clip nói trên cũng cho biết sẽ chỉ đạo cán bộ vào cuộc xác minh.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip của Khá Bảnh. Trong đoạn clip này, Ngô Bá Khá than phiền xe máy tốn xăng và mang xe ra đập đốt.
Đáng chú ý là sau đó xuất hiện một đoạn quảng cáo khá bảnh ngồi trên xe đạp điện.
Thông tin liên quan đến vụ việc một học sinh lớp 9A trường Trung học cơ sở Phù Ủng của Hưng Yên đã bị một nhóm nữ sinh cùng lớp đánh hội đồng.
Ông Nguyễn Văn Phê, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hưng Yên cho biết đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Nhữ Mạnh Phong.
Hiệu trưởng nhà trường và nghỉ công tác chủ nhiệm đối với giáo viên chủ nhiệm lớp 9A để xác minh, điều tra làm rõ.
Ngoài ra, nhóm học sinh đánh bạn cũng đang bị đình chỉ học tập để cơ quan công an phỏng vấn điều tra.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, thông tin từ trường Trung học cơ sở Phú Ủng, huyện Ân Thi xác nhận.
Tại trường vừa xảy ra sự việc có một nhóm 5 học sinh lớp 9 tham gia đánh bạn ngay tại lớp học, làm em này phải nhập viện.
Được biết nữ sinh này trước đó đã bị nhóm nữ sinh cùng lớp đánh hội đồng.
Điều đáng nói là sự việc xảy ra ngay trên lớp học và diễn ra trong một thời gian dài mà không có sự can ngăn của các bạn cùng lớp và giáo viên.
Mở đầu là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ án sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Sinh năm 1997, trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, khi đi giao gà vào chiều ngày 30 Tết.
Qua công tác đấu tranh với các đối tượng và bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt thêm một đối tượng liên quan đến vụ việc.
Cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp đối tượng Vì Văn Toán, sinh năm 1982, trú tại đội 5, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên.
Về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Qua khám xét, cơ quan công an thu được một số tài liệu nghi có liên quan đến vụ án. Ngày
Công an tỉnh Điện Biên đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vì Văn Toán để điều tra làm rõ.
Vì Văn Toán là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố 8 đối tượng và bắt khẩn cấp một đối tượng liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp cùng Công an quận Hoàn Kiếm đã điều tra làm rõ, bắt giữ thủ phạm gây ra vụ nổ súng và cướp tài sản tại chợ Long Biên trong rạng sáng ngày 26 tháng 3.
Qua khám nghiệm, Công an Hà Nội xác định đây là vụ sử dụng vũ khí, cướp tài sản gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Các phòng nghiệp vụ đã vào cuộc điều tra.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp cùng Công an quận Hoàn Kiếm điều tra làm rõ, bắt giữ thủ phạm.
Vũ Trí Trung, 43 tuổi, trú tại phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, thu giữ một khẩu súng côn tự chế, 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Trước đó, ngày 26 tháng 3, anh Nguyễn Viết Tuyên và chị Bùi Thị Nguyệt là tiểu thương chợ Long Biên cùng với 4 người khác đang đếm tiền hàng tại chợ đã bị một đối tượng bịt mặt dùng súng đe dọa, khống chế những người có mặt.
Sau đó đối tượng đã giật lấy túi xách của chị Nguyệt, bên trong túi có khoảng 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng tại Vĩnh Phúc khiến 7 người chết, 3 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã khởi tố tạm giam lái xe Phan Thanh Phú.
Trú tại xã Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội với hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Tài xế Phan Thanh Phú chính là người đã điều khiển chiếc xe ô tô khách mang biển kiểm soát 27B.
Đâm vào đoàn người đi đưa tang ở thôn Trung Nguyên, xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc.
Bước đầu qua kiểm tra không phát hiện cồn hay chất kích thích, ma túy trên người tài xế Phan Thanh Phú.
Tuy nhiên, theo hồ sơ của cơ quan công an cho thấy, năm 1995, Tòa nhân dân thị xã Sơn Tây đã từng tuyên phạt Phan Thanh Phú 24 tháng tù treo về tội.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó như ANTV đã đưa tin, sáng ngày 27 tháng 3, tại ngã tư quốc lộ 2C.
Giao với tuyến đường đi vào địa bàn thôn Trung Nguyên, xã Trung Nguyên.
Huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xe khách do lái xe Phan Thanh Phú điều khiển lao vào đoàn người đang đi đưa đám tang.
Gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 10 người thương vong.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn vẫn được nhận định là do tài xế bị hạn chế tầm nhìn.
Không tập trung dẫn tới không làm chủ được tốc độ.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh vừa đột kích một tụ điểm đánh bạc ở ấp Thuận An.
Xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu, bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Thu giữ trên 57 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận địa điểm do Phan Thị Vân tổ chức tại nhà của một người quen.
Cơ quan công an đã bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ 25 bộ bài, 8 xe mô tô, 17 điện thoại di động.
Và hơn 57 triệu đồng.
Để đối phó với lực lượng chức năng, tụ điểm đánh bạc này thường xuyên thay đổi địa điểm.
Ở những nơi vắng người, khi phát hiện lực lượng chức năng thì báo động cho các con bạc giải tán.
Hiện công an huyện Dương Minh Châu đang tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Các đối tượng còn lại đang cho tại ngoại để điều tra làm rõ.
Hai phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Hậu thuộc địa bàn xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng tạm giữ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm trên đường thủy.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng đã phát hiện 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Phúc Nhẫn, Trần Văn Minh, Thạch Chanh Thon và Trần Thanh Vũ.
Đều trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng, đang điều khiển hai phương tiện.
Và sử dụng thiết bị khai thác cát trái phép trên khu vực sông Hậu.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai phương tiện trên đã khai thác khoảng 38 mét khối cát.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho cơ quan chức năng tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bến Tre, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường Công an tỉnh.
Phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Bến Tre vừa kiểm tra cơ sở giết mổ trâu bò Kim Yến.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Thanh Vũ trên địa bàn ấp Tân Đức A, xã Tân Bình, huyện Mỏ Cây Bắc.
Do bà Chu Thị Kim Yến, trú tại địa phương làm chủ.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng đang bơm nước vào bò trước khi giết mổ.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Ngàn, trú tại quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Và Phan Hồng Rớt, chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, đều là người làm thuê cho cơ sở.
Các đối tượng khai nhận sau khi bò được vận chuyển đến cơ sở.
Thì lái bò nhờ bơm nước vào bò trước khi giết mổ nhằm làm tăng trọng lượng và thu lời bất chính.
Vào thời điểm trên, tại cơ sở đã có hai con bò bị bơm nước.
Và 6 con còn lại đang chuẩn bị được bơm nước vào bụng thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thông tin đầu tiên đến từ tỉnh Khánh Hòa.
Công an thành phố Nha Trang và các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa phối hợp triệt phá bắt giữ một nhóm tội phạm nguy hiểm.
Thu giữ nhiều súng đạn, ma túy và xe máy không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 26 tháng 3, qua truy xét nóng một vụ trộm cắp xe máy xảy ra ở phường Lộc Thọ.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra một căn nhà ở phường Ngọc Hiệp do Nguyễn Hoàng Khánh làm chủ.
Khi phát hiện lực lượng công an, Khánh đã rút súng bắn hai phát về phía tổ công tác rồi bỏ chạy.
Một đối tượng khác là Nguyễn Văn Phương dùng đá ném làm bị thương một người.
Lực lượng công an đã khống chế Phương cùng 9 đối tượng khác đang ở trong nhà.
Phát hiện tạm giữ nhiều xe máy không rõ nguồn gốc, hai túi ni lông có chứa chất nghi là ma túy.
Cùng một số vỏ đạn và nhiều tăng vật liên quan.
Đối tượng Khánh sau khi chạy trốn đã bị tổ trinh sát bắt giữ.
Khám xét trong người Khánh, lực lượng công an thu giữ 3 khẩu súng các loại.
Bên trong đều có đạn và một dao bấm.
Từ lời khai ban đầu của đối tượng, chiều ngày 27 tháng 3.
Lực lượng công an tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng Vương Quốc Thành.
Tại một khách sạn ở phường Vĩnh Thọ.
Tại đây, cơ quan công an tiếp tục thu giữ 4 khẩu súng các loại.
Nhiều bịch có chứa chất nghi là ma túy, đạn các loại, một xe máy không rõ biển số.
Đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận hành vi mua bán xe máy trộm cắp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Là đối tượng cộm cán hình sự nên thủ đoạn vô cùng danh mãnh.
Đối tượng Lê Tiến Tịnh, trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Thường xuyên thay đổi lộ trình và phương tiện di chuyển, hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Thế nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ được Tịnh khi đối tượng đang vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Tối ngày 27 tháng 3, lực lượng công an phát hiện Lê Tiến Tịnh đang di chuyển.
Tại xã Nghĩa Thuận, thị xã Thái Hòa.
Tổ công tác lập tức tiến hành vây bắt, thu giữ trong túi đối tượng 2 kg ma túy đá.
Và kìm trích điện.
Lúc này, Tịch liên tục hô hoán và chống cự quyết liệt.
Nhưng đã bị tổ công tác khống chế.
Tại cơ quan điều tra, Tịnh khai nhận nghiện ma túy.
Thường xuyên mua hàng tại huyện Diễn Châu và Quế Phong.
Khám xét khẩn cấp nhà riêng của Tịnh.
Ban chuyên án thu giữ được 4 gói ma túy đá và một cân tiểu ly.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại tỉnh Phú Yên, Công an huyện Sơn Hòa cho biết.
Vừa bắt giữ đối tượng là Nguyễn Thành Đạt.
Trú tại xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Đạt đến cổng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các chủ ATM trên địa bàn huyện theo dõi.
Chờ xem ai rút tiền sơ hở thì chiếm đoạt tài sản.
Sau khi phát hiện chị Phạm Thị Lệ Ái đứng bên đường.
Mang theo ví, lợi dụng sơ hở.
Đạt áp sát giật chiếc ví rồi tăng ga tẩu thoát.
Được biết đối tượng Nguyễn Thành Đạt từng nghiện ma túy.
Và hiện đang trong thời gian chờ thi hành án phạt 2 năm tù.
Về tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến sự việc trên mạng xã hội lan truyền một đoạn video clip.
Ngô Bá Khá, sinh năm 1993, có biệt danh là Khá Bảnh, đập phá đốt xe.
Công an tỉnh Bắc Ninh thông tin cho biết.
Hiện đang điều tra làm rõ và bước đầu đã tiến hành triệu tập đối tượng Khá Bảnh.
Đồng chí Nguyễn Khắc Tuấn, Phó trưởng Công an xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Xác nhận sáng ngày 29 tháng 3, cán bộ của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã về địa phương tìm Ngô Bá Khá sau sự việc thanh niên này đốt xe máy tay ga.
Rồi quay clip tung lên YouTube.
Trong khi đó, lãnh đạo công an thị xã Từ Sơn sau khi theo dõi đoạn clip nói trên.
Cũng cho biết sẽ chỉ đạo cán bộ vào cuộc xác minh.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip của Khá Bảnh.
Trong đoạn clip này, Ngô Bá Khá than phiền xe máy tốn xăng và mang xe ra đập đốt.
Đáng chú ý là sau đó xuất hiện một đoạn quảng cáo Khá Bảnh ngồi trên xe đạp điện.
Thông tin liên quan đến vụ việc một học sinh lớp 9A trường Trung học cơ sở Phù Ủng của Hưng Yên.
Đã bị một nhóm nữ sinh cùng lớp đánh hội đồng.
Ông Nguyễn Văn Phê, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hưng Yên cho biết.
Đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Nhữ Mạnh Phong, hiệu trưởng nhà trường.
Và nghỉ công tác chủ nhiệm đối với giáo viên chủ nhiệm lớp 9A để xác minh, điều tra làm rõ.
Ngoài ra, nhóm học sinh đánh bạn cũng đang bị đình chỉ học tập để cơ quan công an phỏng vấn điều tra.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, thông tin từ trường Trung học cơ sở Phú Ủng, huyện Ân Thi xác nhận.
Tại trường vừa xảy ra sự việc có một nhóm 5 học sinh lớp 9 tham gia đánh bạn ngay tại lớp học.
Làm em này phải nhập viện.
Được biết nữ sinh này trước đó đã bị nhóm nữ sinh cùng lớp đánh hội đồng.
Điều đáng nói là sự việc xảy ra ngay trên lớp học và diễn ra trong một thời gian dài.
Mà không có sự can ngăn của các bạn cùng lớp và giáo viên.
Sau trận mưa rông kèm theo lốc xoáy làm 150 căn nhà bị đổ và tốc mái.
Xảy ra xã Châu Bính, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Ngày hôm nay, chính quyền và người dân đang khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Trận lốc xoáy đã cuốn theo các mái và làm sập nhà của người dân.
Nhiều bản ở các xã như Châu Tiến, Châu Thuận, xã Châu Bính bị lốc xoáy quét qua khiến thiệt hại nặng nề.
Theo thống kê, trận lốc xoáy đã làm 150 căn nhà bị đổ.
Và tốc mái, trong đó có 8 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi cơn lốc đi qua, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng phương tiện tại chỗ giúp người dân.
Ban chỉ huy quân sự huyện Quỳ Châu cũng đã cử 20 cán bộ cùng 60 dân quân tự vệ của ba xã.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương nhanh chóng xuống thăm hỏi, động viên.
Giúp sửa chữa nhà cửa cho các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy.